Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ và Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ công tác đăng kiểm theo đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông tổ chức lễ tập huấn công tác kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Đồng thời ngay sau đó, 50 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông đã được Cục Cảnh sát giao thông bàn giao cho Cục Đăng kiểm Việt Nam để hỗ trợ trong hoạt động đăng kiểm tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, ghi nhận của phóng viên INT.
Tham gia lễ tập huấn gồm 167 cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông trên cả nước.
Thông qua các nội dung, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông sẽ nắm vững các quy định, quy trình kiểm định xe cơ giới của Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng thời sử dụng thành thạo các thiết bị kiểm tra trên dây chuyền kiểm định xe cơ giới tại trung tâm kiểm định để sẵn sàng tăng cường thực hiện công tác phối hợp kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông cơ giới đường bộ tại các địa phương.

Ngay sau khai mạc lớp tập huấn, 50 cán bộ chiến sĩ nắm vững quy trình nghiệp vụ đã chính thức được tăng cường cho Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, hai địa phương đang gặp nhiều khó khăn, quá tải trong kiểm định phương tiện để thực hiện hỗ trợ công tác đăng kiểm.

Lãnh đạo Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu các cán bộ chiến sĩ phải thực hiện trên tinh thần trách nhiệm cao nhất, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Việc tăng cường lực lượng cho các địa phương thể hiện trách nhiệm và vinh dự của lực lượng công an nhân dân nói chung và đối với mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông nói riêng, góp phần tô thắm hình ảnh lực lượng cảnh sát giao thông theo phương châm lúc dân cần là cảnh sát giao thông có, đâu dân khó có cảnh sát giao thông.